Hôm qua, trang chủ câu lạc bộ Atletico Madrid thông báo.
Đội bóng này đã có được chữ ký của Jenson Martins, đồng đội của Ronaldo ở đội tuyển Bồ Đào Nha.
Đội bóng thủ đô Madrid sở hữu miễn phí cầu thủ chạy cánh người Bồ Đào Nha.
Khi chân sút này bị Sporting Lisbon thanh lý hợp đồng cuối tháng 6 năm 2015.
Martins sẽ chơi cho đội bóng thành Madrid với bản hợp đồng có thời hạn 6 năm.
Đây là bản hợp đồng thứ tư của đội chủ sân Wanda Metropolitano ở kỳ chuyển nhượng mùa hè năm nay.
Trước đó, họ đã mua Thomas Lemar, Rodri và Antonio Adan.
Jenson Martins năm nay 23 tuổi, đã chơi 140 trận cho Sporting Lisbon trên mọi đấu trường.
Ghi 27 bàn thắng và có 30 đường kiến tạo.
Trước khi bị đội bóng Bồ Đào Nha thanh lý hợp đồng, cầu thủ sinh năm 1995 được định giá 35 triệu bảng.
Tài năng của Martins giúp anh được gọi lên đội tuyển Bồ Đào Nha và có trận ra mắt khi mới 21 tuổi.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Tân binh của Atletico Madrid đã chơi 19 trận cho đội bóng bán đảo Iberia.
Tiếc rằng vẫn chưa ghi được bàn thắng nào.
Jenson Martins là một cầu thủ đa năng.
Anh có thể chơi tiền đạo cánh, tiền vệ cánh, thậm chí là hậu vệ cánh phải.
Sở hữu kỹ thuật và tốc độ tuyệt vời.
Cầu thủ người Bồ Đào Nha được kỳ vọng sẽ tỏa sáng ở sân Wanda Metropolitano.
Sau những scandal gần đây.
tiền vệ mesut oezin đã đánh giá truyền thống của wanda metropolitano
Đã được đặt tên phố ở quê gốc Thổ Nhĩ Kỳ.
Tiền vệ của Arsenal được sinh ra và lớn lên tại Gelsenkirchen của nước Đức.
Nên anh đã lựa chọn trở thành công dân quốc gia này và cống hiến hết mình.
Trong đó có chiếc cúp vàng thế giới vào năm 2000.
Tuy nhiên, gia đình anh là người Thổ Nhĩ Kỳ.
Vì vậy, sau khi bị Liên đoàn bóng đá Đức đánh hội đồng.
Vì những cáo buộc phân biệt chủng tộc.
Chính quyền Devrek Thổ Nhĩ Kỳ đã lên tiếng ủng hộ cầu thủ này.
Bằng cách lấy tên anh để đặt cho tên thị trấn.
Dù vậy, trong hai bức ảnh mà Ozil được treo.
Anh mặc áo đội tuyển Đức và câu lạc bộ Arsenal.
Theo đó, con phố mang tên cầu thủ này.
Mesut Özil Street nằm ở quận Devrek, phía bắc Thổ Nhĩ Kỳ.
Đây được xem là thành quả ghi nhận những chiến tích.
Mà Mesut Ozil đã làm được trong sự nghiệp của mình.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.